Để đảm bảo quyền lợi cho người dân, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Để đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ tăng giá, gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Ngày 1 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Tuy nhiên, ngay trong sáng ngày 2 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo.
Cắt giảm ngay thủ tục hành chính liên quan đến việc người bệnh phải có giấy xác nhận F.
và đơn thuốc mới được mua thuốc điều trị covid mười chín.
Vậy cụ thể, để mua được thuốc Monopiravir, người dân cần nghe theo ai?
Theo Sở Y tế yêu cầu, các cơ sở kinh doanh thuốc phải tuân thủ quy định về thực hành tốt bảo quản thuốc.
GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP và thực hành tốt bán lẻ thuốc GPP.
Thực hiện nghiêm việc bán thuốc theo đơn.
Đặc biệt, chỉ bán thuốc có hoạt chất Monupiravir cho người mắc COVID-19 có đơn thuốc đúng quy định.
Tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dược quốc gia.
Tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích trữ, đẩy giá thuốc tăng cao.
Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc mỹ phẩm thực phẩm Hà Nội tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc.
Phát hiện thuốc không đạt chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ, báo cáo Sở Y tế, Cục Quản lý Dược để xử lý theo quy định.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chỉ đạo phòng y tế và đơn vị liên quan như quản lý thị trường, truyền thông.
Thông báo đến các nhà thuốc trên địa bàn quản lý việc bán thuốc theo đơn và tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Kiểm tra giám sát việc bình ổn giá thuốc, kinh doanh thuốc có chứa hoạt chất Monupiravir.
Tại các nhà thuốc trên địa bàn quản lý, tránh việc đầu cơ, tăng giá gây ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình kinh tế xã hội.
Trước đó, báo chí phản ánh về thủ tục cứng nhắc khiến người dân vất vả khi phải tự xoay sở mua thuốc điều trị COVID-19.
Cụ thể, từ thời điểm thuốc Monopiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm, người mua được thuốc này không nhiều.
Lý do là người mua không đáp ứng đủ quy định như phải có giấy xác nhận là F, có đơn thuốc do bác sĩ ký.
Tên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng, bán thuốc kháng virus theo đơn bác sĩ kê là đúng.
Nhưng với Covid-19, quy định này trở nên quá khó khăn và nhiêu khê.
Đến nay, vẫn chưa có quy định cụ thể bác sĩ nào được quyền kê đơn này.
Còn nếu chờ giấy xác nhận F của địa phương thì đã muộn vì thuốc chỉ dùng trong những ngày đầu mắc Covid-19.
Do vậy, nên cắt giảm thủ tục, nếu không người bệnh vẫn rất khó khăn khi tiếp cận thuốc.
Thủ tướng lưu ý, Bộ Y tế căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo, hướng dẫn cắt giảm thủ tục hành chính liên quan đến việc mua thuốc phòng chống COVID-19.